Biến mất trong vòng một tháng, tình trạng đó không được coi là hậu Covid-19.
Có khoảng 200 biểu hiện bệnh xuất hiện ở giai đoạn này, bao gồm ba tác động phổ biến nhất.
Mệt mỏi. Đây là phản ứng bình thường của cơ thể khi chiến đấu chống lại virus.
Tình trạng này tồn tại ở những người từng bị nhiễm bệnh trong nhiều tuần.
Các chuyên gia thông tin, mệt mỏi là triệu chứng khá phổ biến xuất hiện.
Ở các bệnh nhân hồi phục sau covid 19.
Khó thở. Tiến sĩ Diaz đặt vấn đề.
Trước đây bạn có thể chạy vài km, nhưng bây giờ bạn không chạy được lâu vì cảm thấy hụt hơi.
Khó thở hoặc thở gấp gáp dù vận động nhẹ nhàng.
Là hiện tượng thường xảy ra ở những người đã nhiễm COVID-19.
Rối loạn chức năng nhận thức.
Covid-19 ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của não, gây ra tình trạng sương mù não.
Khi đó một người rơi vào tình trạng khó tập trung, trí nhớ suy giảm, khó ngủ.
Triệu chứng tim mạch.
Ngoài ba biểu hiện chính trên, giới chuyên môn cũng đề cập.
Tới các bất thường tim mạch.
Các triệu chứng có thể biểu hiện theo những cách khác nhau.
Như khó thở bộc lộ qua hiện tượng tim đập nhanh.
Một phân tích theo dõi bệnh nhân COVID-19 ở Mỹ trong vòng một năm sau khỏi bệnh.
Ở nhóm này, nguy cơ tim mạch tăng lên với các dạng như đột quỵ.
Nhồi máu cơ tim cấp, cục máu đông, có khả năng dẫn tới tử vong.
Khi nào nên lo lắng bị Covid-19 kéo dài?
Mọi người nên bắt đầu lo lắng nếu còn các triệu chứng sau 3 tháng nhiễm bệnh.
Đây là khoảng thời gian giúp mọi người phục hồi sau khi nhiễm COVID-19.
Không có phương pháp điều trị chung cho mọi trường hợp.
Việc chữa bệnh phải lấy người mắc làm trung tâm và tập trung vào các triệu chứng mà người đó gặp phải.
Hiện tại, không có bất kỳ loại thuốc nào để điều trị biến chứng hậu Covid-19.
Nhưng có các biện pháp can thiệp như phục hồi chức năng, cải thiện chất lượng cuộc sống.
Quý vị và các bạn thân mến, sau khi khỏi Covid, chúng ta đừng cố gắng quá sức nếu bị mệt mỏi.
Không làm nhiều việc nếu bạn bị sương mù não.
Hãy đến gặp bác sĩ để được thăm khám và đưa ra lời khuyên.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.